Ngày 26 tháng 4, Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Mặt trận Tổ quốc Thành phố Hồ Chí Minh.
Và lực lượng vũ trang quân khu 7 đã tổ chức lễ dâng hương Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và các anh hùng liệt sĩ tại bến Nhà Rồng và nghĩa trang liệt sĩ đồi không tên.
Đài tưởng niệm liệt sĩ Bến Dược và Nghĩa trang thành phố.
Trong không khí hào hùng của những ngày tháng 4 lịch sử, đoàn đại biểu đã thành kính dâng lên.
Vòng hoa tươi thắm và những nén hương thơm, kính cẩn nghiêng mình tỏ lòng biết ơn vô hạn.
Đối với công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh và các anh hùng liệt sĩ đã chiến đấu hy sinh.
Vì nền độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Đứng trước anh linh của Chủ tịch Hồ Chí Minh, người anh hùng dân tộc, danh nhân văn hóa thế giới.
Và các anh hùng liệt sĩ, lãnh đạo Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Thành phố Hồ Chí Minh và lực lượng vũ trang Quân khu 7 xin hứa Đảng bộ, chính quyền.
Nhân dân và lực lượng vũ trang thành phố sẽ đoàn kết trên dưới một lòng, quyết tâm xây dựng.
Thành phố Hồ Chí Minh có chất lượng sống tốt, văn minh, hiện đại, nghĩa tình cùng với cả nước và vì cả nước.